Dự án mở rộng và nâng cấp bến cảng Chu Lai thuộc khu bến cảng Tam Hiệp, xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Hiện đang trong giai đoạn lựa chọn nhà đầu tư.
Dự kiến dự án này sẽ được triển khai trong vòng 2 năm 2024 đến năm 2025 với tổng vốn đầu tư là gần 1.590 tỷ đồng.
Và thời hạn hoạt động của cảng này là 70.
Dự án xây dựng mở rộng, nâng cấp bến cảng Chu Lai thuộc khu bến cảng Tam Hiệp cho tàu 5 vạn tấn.
Có chiều dài bến là 365 m, rộng 40 m.
Khi hoàn thiện và đưa vào khai thác, cảng sẽ được trang bị thêm các thiết bị hiện đại.
Để nâng cao năng lực xếp dỡ container và xây dựng văn phòng điều hành mới.
Dự kiến, tổng sản lượng hàng hóa qua cảng Chu Lai năm nay sẽ đạt khoảng 5 triệu tấn, tăng 62% so với năm 2023.
Hiện, chiến lược hình thành trung tâm logistics quốc tế tại Chu Lai và phát triển mạng lưới logistics kết nối Quảng Nam.
Miền Trung Tây Nguyên với Lào, Campuchia và hai miền Nam Bắc đang được tích cực triển khai.